Tại Đại sứ quán Việt Nam tại Lào, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit dẫn đầu đoàn đại biểu Đảng, Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đến viếng đặt vòng hoa nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Quốc hội, Chính phủ và Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước vô cùng thương tiếc đồng chí Lê Đức Anh.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit xúc động ghi sổ tang.
Trong giờ phút đau thương vô hạn này, Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Quốc hội, Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước và nhân dân Lào vô cùng thương tiếc và xin được chia sẻ sự mất mát này đến Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và nhân dân Việt Nam anh em, cũng như gia đình thân quyến và bạn bè của đồng chí Lê Đức Anh.
Trong 2 ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 5, Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Campuchia đã tổ chức trọng thể lễ viếng và mở sổ tang nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh. Tham dự buổi lễ có cán bộ, nhân viên sứ quán, các cơ quan bên cạnh, đại diện bà con Việt kiều, doanh nghiệp và lưu học sinh Việt Nam tại Campuchia.
Sau khi đại sứ quán mở sổ tang, nhiều đoàn lãnh đạo cấp cao của Campuchia, các đoàn ngoại giao và tổ chức quốc tế, đại sứ quán các nước Cuba, Lào, Mỹ.
Úc, Singapore, Trung Quốc, Myanmar, Philippines, Brunei, Nga. Các hội đoàn Campuchia đã đến viếng nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan đã tổ chức trang trọng lễ viếng và mở sổ tang nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng Lập pháp Quốc gia Thái Lan Surachai Liangbunletchai, Bộ trưởng Ngoại giao Thái Lan Don Pramudwinai, đại biện lâm thời Đại sứ quán Mỹ.
Cùng nhiều đại sứ các nước đóng tại Thái Lan và đông đảo bà con Việt kiều cũng đã tới viếng đặt vòng hoa và ghi sổ tang, thắp hương tưởng nhớ và mặc niệm nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Lễ viếng và mở sổ tang nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh tại Đại sứ quán Việt Nam ở Thái Lan diễn ra đến hết ngày 5 tháng 3.
Ngày 3 tháng 5, Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga đã tổ chức trọng thể lễ mở sổ tang viếng Đại tướng Lê Đức Anh.
Trong bầu không khí trang nghiêm xúc động, đại sứ, các cán bộ, nhân viên đại sứ quán và các cơ quan bên cạnh cùng các đại biểu dự buổi lễ đã dành một phút mặc niệm.
Thắp hương tưởng nhớ nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh, một vị tướng tài ba, nhà lãnh đạo xuất sắc của đất nước.
Lễ viếng và ghi sổ tang đồng chí Đại tướng Lê Đức Anh tại trụ sở Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga kéo dài đến hết ngày 6 tháng 4.
Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp đã tổ chức trọng thể lễ viếng đồng chí Đại tướng Lê Đức Anh.
Trong không khí đau buồn và tiếc thương, Đại sứ Nguyễn Thiệp cùng cán bộ và nhân viên sứ quán, các cơ quan đại diện Việt Nam tại Pháp đã dành phút mặc niệm kính cẩn nghiêng mình trước anh linh nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Tiếp đó, đại sứ các nước Lào, Campuchia, Myanmar, đại diện chính quyền Pháp, các đại sứ quán khác và các phái đoàn ngoại giao tại Pháp, các hội đoàn Pháp Việt và Việt Kiều đến viếng nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Lễ viếng và ghi sổ tang đồng chí Lê Đức Anh tại trụ sở Đại sứ quán Việt Nam ở Paris, Pháp được tổ chức trong 2 ngày, mùng 3 tháng 5 và mùng 6 tháng 5.